Sĩ Nguyễn Hồng Vinh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Tổng biên tập Báo Nhân dân, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, nguyên Chủ tịch Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương. Xin cảm ơn. Vị khách mời thứ hai xin được trân trọng giới thiệu nhà báo tiến sĩ Nhị Lê, nguyên Phó Tổng biên tập Tạp chí Cộng sản. Xin được trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Và trước hết thì xin được trân trọng kính mời quý vị khán giả cũng như là hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn của chúng tôi để hiểu rõ hơn về âm mưu thủ đoạn.
Và các luận điệu xuyên tạc của các thế lực cơ hội thù địch về đổi mới ở Việt Nam.
Xoay quanh vấn đề giải quyết mối quan hệ giữa đổi mới kinh tế và đổi mới chính trị ở Việt Nam.
Là một trong những tiêu điểm để các thế lực thù địch tập trung công kích xuyên tạc.
Với các luận điệu xuyên tạc như sự nghiệp đổi mới ở Việt Nam chỉ là nửa vời.
Những nhà lãnh đạo Việt Nam không dám thực hiện đổi mới chính trị vì sợ mất cây gậy quyền lực.
Sợ bản chất chế độ bị thay máu.
Chúng xuyên tạc rằng Việt Nam giữ bộ máy lãnh đạo chuyên quyền.
Đồng thời rêu rao rằng không có đa nguyên đa đảng sẽ không có tranh luận phản biện đa chiều.
Và như vậy, trên thực chất không có đổi mới chính trị ở Việt Nam.
Vừa qua, vụ việc thương tâm đáng tiếc xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk.
Một nhóm đối tượng có vũ trang đã tấn công.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Katu, huyện Chư Quynh.
Vụ tấn công đã gây ra tổn thất lớn về người.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Vụ việc xảy ra chưa lâu, trên mạng xã hội đã xuất hiện nhiều thông tin không đúng sự thật.
Một số hình ảnh, video được chỉnh sửa cắt ghép tung ra.
Những video kèm lời bình không đúng bản chất sự việc.
Thậm chí có xu hướng kích động đã gây ra sự hoang mang trong dư luận.
Đối với vụ việc xảy ra tại Đắk Lắk.
Người phát ngôn Bộ Công an là Trung tướng Tô Ân Sô đã nhiều lần thông tin với báo chí rất rõ.
Đây là vụ khủng bố có tổ chức, trong đó có yếu tố nước ngoài.
Và các đối tượng đã thực hiện sự chỉ đạo của một tổ chức ở nước ngoài.
Thực hiện hành vi là mất nhân tính, man rợ trong thời điểm cả nước.
Đang ra sức phục hồi phát triển kinh tế xã hội sau đại dịch Covid 19.
Trên mạng xã hội cũng như.
Các cái trang báo ở hải ngoại đã đưa ra những thông tin xuyên tạc sự thật.
Thì các đối tượng đã đánh lái cái bản chất của vụ án.
Cho rằng là vụ án là do cái mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Vu cáo là người dân bất mãn, bất bình với chính quyền.
Xuyên tạc rằng là người Thượng ở Tây Nguyên là mâu thuẫn với người Kinh.
Bị người Kinh là lấn chiếm đất đai, cho nên là xung đột rồi đổ máu.
Vân vân. Về kinh tế, chúng rêu rao rằng sứ mệnh lịch sử của giai cấp công nhân đã chấm dứt.
Quy luật quan hệ sản xuất phù hợp với trình độ phát triển của lực lượng sản xuất.
Chỉ đúng với thời kỳ khoa học và công nghệ chưa phát triển.
Vâng, hôm nay rất vinh dự cho Thu Hương được trò chuyện cùng hai vị khách mời.
Là hai nhà báo nổi tiếng, là những cây bút chính luận hàng đầu của Việt Nam.
Là tác giả của nhiều cuốn sách, bài báo mang tầm tư tưởng về lý luận cũng như là thực tiễn.
Câu hỏi đầu tiên xin phép được gửi đến nhà báo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Thưa ông, nhận diện đúng để xác định những luận cứ khoa học nhằm đấu tranh.
Phản bác những âm mưu thủ đoạn xấu độc của các thế lực cơ hội thù địch trên mặt trận tư tưởng hiện nay.
Thì chúng ta cần phải có nhận thức và quan điểm như thế nào?
Đây là vấn đề theo tôi cũng là vấn đề rất lớn với cái âm mưu lâu dài.
Thường xuyên, quyết liệt của các thế lực cơ hội thù địch.
Nó mưu toan chống phá Đảng ta, nhà nước ta và đi tới lật đổ Đảng ta và chế độ ta.
Chúng ta phải nhận thức đây là một cái âm mưu mà nó nuôi dưỡng đã từ rất lâu.
Và năm này qua năm khác, nó vẫn dai dẳng theo đuổi với những hình thức và thủ đoạn rất đa dạng.
Và cái thủ đoạn mà một trong những cái thủ đoạn mà kẻ thù.
Luôn luôn theo đuổi đó và nó triệt để cái sử dụng phương châm của Goebbels.
Bộ trưởng tuyên truyền thời Hitler của Đức Quốc xã.
Đấy là cái phương châm nói một lần chưa nghe thì nói 10 lần.
Nói 10 lần chưa nghe thì nói trăm lần người nghe sẽ phải nghe.
Vâng ạ, âm mưu và luận điệu của các thế lực cơ hội thù địch cố tình xuyên tạc rằng là.
Chủ trương đổi mới về chính trị và kinh tế ở Việt Nam.
Thì là sự không đồng bộ, không tương xứng với đòi hỏi thực tiễn của Việt Nam.
Vậy thì ông có thể cho biết là quan điểm của ông về luận điệu này như thế nào?
Đây là một cái luận điểm nó cũng trộn trong rất nhiều luận điểm quan trọng.
Mà Đảng và Nhà nước ta đang chủ trương chỉ đạo và thực thi, nhân dân ta thực hiện.
Phải đổi mới kinh tế gắn với đổi mới chính trị.
Nhưng làm sao là phải thực hiện từng bước chắc chắn có hiệu quả.
Thưa nhà báo tiến sĩ Nhị Lê, ông có thể chia sẻ quan điểm của mình.
Nhớ lại 36 năm trước, khi khởi động công cuộc đổi mới.
Đảng ta xác định rất rõ đột phá là đổi mới tư duy.
Xây dựng kinh tế là trung tâm, xây dựng Đảng là then chốt.
Sau 30 năm chúng ta quyết định đổi mới không chỉ toàn diện mà đồng bộ.
Ở đây có một sự nhầm lẫn mà các thế lực thù địch thường nhấn mạnh và công kích chúng ta.
Họ hiểu chính trị một cách rất đơn giản, mà thâm ý của họ chính là sự thay đổi mục tiêu xã chủ nghĩa của chúng ta.
Vâng ạ, câu hỏi tiếp theo xin được gửi đến cho nhà báo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh ạ.
khi mà các thế lực thù địch tập trung công kích chủ trương của đảng ta về đổi mới kinh tế gắn với đổi mới chính trị
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về mối quan hệ giữa đổi mới kinh tế và đổi mới chính trị?
vậy thì quan điểm của ông như thế nào về mối quan hệ giữa đổi mới kinh tế và đổi mới chính trị ạ

Nhưng mà chúng ta là người trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đảng ta đã vận dụng rất sáng tạo cái luận điểm cơ sở hạ tầng quyết định thượng tầng.
Hay nói một cách khác là đổi mới kinh tế gắn với đổi mới chính trị, hai mối quan hệ này nó tác động lẫn nhau.
Nhưng đổi mới chính trị không thể thoát ly được một cái thực tiễn, cái sự phát triển kinh tế của đất nước chúng ta, của đường hướng và mục tiêu phát triển kinh tế mà qua mỗi kỳ đại hội đã vạch ra.
Vâng, thưa nhà báo tiến sĩ Nhị Lê, ông có thể cho biết là những luận cứ đấu tranh phản bác, luận điệu chế nhạo một đảng cầm quyền dẫn đến mất dân chủ, mọi quyền lực thì chỉ tập trung vào một số ít người dẫn đến cái tình trạng độc quyền, cản trở sự phát triển quyền tự do của nhân dân.
Việc lựa chọn một đảng hay nhiều đảng là tùy thuộc vào nhu cầu lịch sử của đất nước đó, dân tộc đó. Họ cũng chẳng biết được và thậm chí họ cố tình không biết dân tộc này, đất nước này đã từng có đa đảng.
Tôi nhớ là.
Đảng của đủ các giai tầng nhảy ra diễn trên vũ đài lịch sử Việt Nam. Từ Đại Việt Thân Nhật, Đảng Nông Dân, Đảng Hưng Nam, Việt Nam Quốc Dân Đảng, và cùng với đó là Đảng Cộng sản của chúng ta. 25 đảng, tôi nhớ như vậy.
Chúng ta đã có một thời kỳ đa đảng đấy chứ. Nhưng lịch sử không lựa chọn, lịch sử không thừa nhận.
Một tập đoàn đa đảng như vậy, sâu xé tranh giành địa vị lịch sử đối với dân tộc này.
Nhân dân không thừa nhận đa đảng như vậy và nhân dân chỉ lựa chọn Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vâng, chúng ta vừa được lắng nghe, vừa được theo dõi những chia sẻ, những phân tích hết sức là xác đáng của hai vị khách mời.
Và để tiếp nối chương trình, mời quý vị khán giả cũng như là hai vị khách mời chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi một phóng sự ngắn.
Thủ đoạn của các thế lực thù địch, cơ hội chính trị ngày càng tinh vi.
Chúng thường sử dụng các phương tiện truyền thông như phát thanh, truyền hình, đặc biệt là mạng xã hội để tuyên truyền, xuyên tạc, chống phá liên tục, mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực đời sống xã hội.
Thủ đoạn nguy hiểm nhất là chúng lợi dụng các thông tin, sự kiện xảy ra, sau đó biên tập, cắt ghép, sửa chữa lại, rồi tung ra như một thứ thông tin tin cậy, chính thống.
Được chúng phát tán nhanh chóng, liên tục, kiểu mưa dầm thấm lâu. Tinh vi hơn, chúng thông qua các comment tương tác của đồng bọn.
được chúng phát tán nhanh chóng liên tục kiểu mưa rầm thấm lâu
Trò chuyện của chúng ta ngày hôm nay. Thưa nhà báo tiến sĩ Nhị Lê, theo ông thì 37 năm đổi mới chính trị, đất nước ta đã đạt được được những thành tựu như thế nào?
Và điều đó minh chứng ra sao về chủ trương đúng đắn cũng như là tính thuyết phục về công cuộc đổi mới ở Việt Nam?
Khi nhìn lại 37 năm đổi mới, có rất nhiều điều để chúng ta bàn định.
Tôi chỉ xin lấy hai con số biết nói.